Nhiều năm qua, Ban Dân vận Trung ương và hệ thống dân vận các cấp đã sát cánh cùng Ban Cán sự Đảng Chính phủ và Chính phủ.
Đẩy mạnh công tác dân vận trong cơ quan hành chính nhà nước và chính quyền các cấp.
Góp phần quan trọng để chính quyền các cấp hoàn thành nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Đây là đánh giá của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị toàn quốc tổng kết công tác dân vận.
Và đánh giá kết quả thực hiện năm dân vận chính quyền 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ trong năm 2019 và những năm tiếp theo.
Hành trang lớn nhất không phải là con số, chỉ số đã đạt được trong năm 2000.
Mà chính là niềm tin, sự kỳ vọng của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng.
Của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 và của cả hệ thống chính trị.
Sức mạnh lớn nhất của chúng ta chính là sức mạnh ý đảng lòng dân.
Sức mạnh của sự đồng lòng, đồng bộ giữa tư duy và hành động của chính phủ.
Của các bộ ngành và các địa phương.
Tất cả đã cùng nhau chia sẻ khát vọng, tinh thần đoàn kết.
Nhất trí cùng quyết tâm hành động để phục vụ nhân dân.
Thủ tướng cũng nêu rõ những tồn tại trong chỉ đạo quản lý.
Và những bất ổn trong nhân dân hiện nay, tình trạng khiếu kiện đông người phức tạp.
Cái bệnh quan liêu, xa dân, dân quán trách chúng ta cũng còn nặng lắm.

Chỉ có 30% các ông chủ tịch xã, huyện, tỉnh đối thoại với nhân dân theo luật khiếu nại tố cáo, luật tiếp dân.

quá trình tập trung vào thế giới tương lai
không đủ tiền không đủ là đồng tài để tạo ra sự năng lượng
bạn có thể đồng hành tổ chức truyền liệu tốt tốt để tạo ra sự năng lượng

Đáp ứng được nhu cầu của nhân dân. Một bộ phận coi thường.